Quốc hội bắt đầu bước vào các phiên chất vấn và trả lời chất vấn. Trước rất nhiều vấn đề thực tế đang đặt ra, tại kỳ họp này, cử tri và nhân dân cả nước kỳ vọng sẽ tiếp tục giải quyết kịp thời những ý kiến, kiến nghị của mình gửi tới Quốc hội.
Thời gian qua, cử tri nhân dân tiếp tục thể hiện tin tưởng vào sự lãnh đạo của Đảng, hoạt động của Quốc hội, chỉ đạo điều hành của Chính phủ.
Cử tri nhân dân đánh giá cao sự lãnh đạo, chỉ đạo quyết liệt của Đảng, Nhà nước trong kiện toàn hệ thống chính trị.
Quốc hội tiếp tục đổi mới hoạt động chất vấn, tăng cường công tác lập pháp, giám sát việc giải quyết những vấn đề cử tri nhân dân kiến nghị. Những ý kiến của cử tri phản ánh.
Trước và đến kỳ họp này thì nhiều vấn đề, rất nhiều vấn đề. Nhưng tôi thấy rằng là có một số vấn đề cơ bản đã được giải quyết. Tất nhiên là chưa tất cả mọi việc chưa thể giải quyết một cách trọn vẹn. Những cái việc trọng tâm nhất như là công tác chống tham nhũng, rồi công tác quản lý xã hội, đẩy mạnh cái phát triển kinh tế thì đều đã được quan tâm và tôi thấy đã có những cái kết quả bước đầu rất khích lệ.
Bên cạnh mặt tích cực, cử tri nhân dân còn lo lắng về một số vấn đề chính phủ cần có các giải pháp mạnh mẽ hơn để xử lý tình trạng các dự án treo.
Mong muốn Đảng, Nhà nước, Chính phủ và Quốc hội tiếp tục quan tâm hơn nữa đến đời sống của người dân.
Đặc biệt là ở vùng sâu, vùng xa, vùng có đông đồng bào dân tộc thiểu số và những vùng thường xuyên bị ảnh hưởng bởi bão lũ.
Cần quan tâm hơn nữa đến cái đời sống công nhân viên chức và đặc biệt đối với lại những người ở đặc biệt đối với những dân tộc thiểu số.
Hiện nay dân tộc thiểu số cái độ nghèo lớn quá.
Số vấn đề là cũng chưa giải quyết hết, cho nên là ví dụ như là các cái dự án mà người ta vẫn đang nói là có dự án mà kéo dài quá.
Mà có thể kéo dài cả đến gần chục năm rồi.
Tại sao không giải quyết dứt điểm cái đó?
Thì cái đó là cử tri mong rằng là Quốc hội cần phải có các cái nghị quyết hoặc phải có các cái yêu cầu đối với chính phủ làm nào giải quyết dứt điểm những cái vấn đề đó.
Để cho các dự án nó triển khai nhanh chóng và làm lợi cho người dân cũng như làm lợi cho đất nước này.
Cử tri mong rằng các hoạt động của Quốc hội tiếp tục gần dân, sát dân hơn nữa.
Nghị trường Quốc hội thực sự đã trở thành diễn đàn đại diện cho ý chí nguyện vọng của cử tri.
cử tri mong rằng các hoạt động của quốc hội tiếp tục gần dân hơn nữa